Thành phố ghi nhận ca bệnh như sau: Thành phố Hồ Chí Minh 4.699 ca, Bình Dương 2.389 ca, Đồng Nai 899 ca, Long An 132 ca, Sóc Trăng 112 ca, Kiên Giang 82 ca, Tiền Giang 68, An Giang 63, Cần Thơ 42, Hà Nam 36, Khánh Hòa 32, Bình Thuận 29, Tây Ninh 23, Bạc Liêu 22, Quảng Trị 16, Đắk Lắk 15, Ninh Thuận 14, Quảng Bình 13, Cà Mau 12, Bình Định 11, Vĩnh Long 7, Gia Lai 5, Hà Nội 4, Đắk Nông 3, Bến Tre 3, Trà Vinh 3, Bà Rịa Vũng Tàu 2, Phú Yên 2, Quảng Ngãi 2, Phú Thọ 1, Đồng Tháp 1, Đà Nẵng 1, Hải Dương 1.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm giảm nhiều nhất so với ngày trước đó.
Là Bình Dương giảm 186 ca, An Giang giảm 169 ca, Tây Ninh giảm 32 ca.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tăng cao nhất so với ngày trước đó.
Thành phố Hồ Chí Minh 4.322 ca, Đồng Nai 112 ca, Sóc Trăng 112 ca.
Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua là 8.622 ca một ngày.
Tình hình dịch Covid-19 tại Việt Nam.
Kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 779.398 ca nhiễm.
Đứng thứ 44 trên 223 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm trên 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 154 trên 223 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Bình quân cứ 1 triệu người có 7.919 ca nhiễm.
Đợt dịch thứ tư từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước là 774.854 ca.
Trong đó có 578.330 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
Có 17 trên 62 tỉnh thành phố.
Đã qua 14 ngày không ghi nhận trường hợp nhiễm mới trong nước.
Bắc Cạn, Tuyên Quang, Lai Châu, Hòa Bình, Yên Bái, Hà Giang, Thái Nguyên, Điện Biên, Hải Phòng, Ninh Bình, Nam Định, Thái Bình, Lạng Sơn.
Có 7 tỉnh thành phố không có ca lây nhiễm thứ phát trên địa bàn trong vòng 14 ngày qua.
Quảng Ninh, Lào Cai, Hà Tĩnh, Vĩnh Phúc, Bắc Giang, Phú Thọ, Bắc Ninh.
Các địa phương ghi nhận số nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này.
Thành phố Hồ Chí Minh là 384.287, Bình Dương là 208.953, Đồng Nai 47.969, Long An 32.343, Tiền Giang 13.
Tình hình điều trị, số liệu do Sở Y tế các tỉnh, thành phố báo cáo hàng ngày trên hệ thống quản lý COVID-19 của Cục Quản lý Khám chữa bệnh, Bộ Y tế cho biết.
Số bệnh nhân khỏi bệnh, bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày là 23.
Tổng số ca được điều trị khỏi là năm trăm.
Số bệnh nhân nặng đang điều trị là 6.988 ca, trong đó thở oxy qua mặt nạ là 4.845, thở oxy dòng HFNC là 206, thở máy không xâm lấn là 963, thở máy xâm lấn là 883, ECMO là 25.
Số bệnh nhân tử vong, trong ngày ghi nhận 162 ca tử vong tại thành phố Hồ Chí Minh 113 ca, Bình Dương 33, Đồng Nai 3, An Giang 3, Kiên Giang 2.
Long An 2, Đồng Tháp 2, Cần Thơ 1, Cà Mau 1, Bà Rịa Vũng Tàu 1, Tiền Giang 1.
Trung bình số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua là 188 ca.
Tổng số ca tử vong do Covid-19 tại Việt Nam tính đến nay là 19.098 ca, chiếm tỷ lệ 2,5% so với tổng số ca nhiễm.
So với thế giới, tổng số ca tử vong Việt Nam xếp thứ 34 trên 223 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 100.
Và vùng lãnh thổ. So với châu Á, tổng số ca tử vong Việt Nam xếp thứ 10 trên 49 quốc gia.
Và vùng lãnh thổ, số ca tử vong trên 1 triệu dân, xếp thứ 30 trên 49 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Chỉ sau một tuần kể từ ngày 19 tháng 9, tỉnh Hà Nam bùng phát dịch COVID-19 dữ dội.
Diễn biến phức tạp và khó lường, nhiều chùm ca bệnh trong cộng đồng và tại một số doanh nghiệp.
Trong khu công nghiệp. Hiện tỉnh Hà Nam đã ghi nhận tổng 214 ca COVID-19.
Kể từ ca bệnh đầu tiên ở thôn Lê Lợi, xã Phù Vân, thành phố Phủ Lý, là người phụ nữ về từ tỉnh Đồng Nai.
Ghi nhận vào chiều ngày 19 tháng 9, thì đến cuối ngày 27 tháng 9, tỉnh Hà Nam đã có tổng 214 ca bệnh.
Được Bộ Y tế cấp mã số, dịch lan ra toàn bộ 6 huyện, thị xã, thành phố.
Tỉnh Hà Nam yêu cầu các huyện, thị xã, thành phố phối hợp chặt chẽ với Sở Y tế, Công an tỉnh.
Bộ Chỉ huy quân sự tỉnh, Ban quản lý các khu công nghiệp và các lực lượng liên quan tập trung thực hiện.
Đồng bộ các giải pháp nhằm xử lý, kiểm soát các ổ dịch, không để lây lan diện rộng, dập dịch với tinh thần.
Thần tốc và triệt để, điều trị F hiệu quả, quản lý chặt chẽ F1 theo đúng quy định, đồng thời tăng cường lực lượng.
Phối hợp trong việc tổ chức lấy mẫu, xét nghiệm, tiêm vaccine covid mười chín trên địa bàn, đảm bảo an toàn.
Khoa học, hiệu quả, đúng quy định.
Địa phương cũng đã thành lập bệnh viện giã chiến đặt tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hà Nam cơ sở 2.
Phường Lam Hạ, thành phố Phủ Lý, có quy mô 300 giường.
Tối ngày 26 tháng 9, sau 3 ngày lắp đặt trang thiết bị máy móc, trang thiết bị y tế, cơ sở y tế này đã bắt đầu đón.
và điều trị các bệnh nhân covid mười chín.
Để phục vụ công tác mở cửa kinh tế sau 30 tháng 9, Tp Hcm vừa ban hành bộ tiêu chí đánh giá an toàn.
Trong phòng chống dịch covid mười chín tại các văn phòng làm việc của các đơn vị sản xuất, kinh doanh.
Cung ứng dịch vụ trên địa bàn thành phố.
Theo đó, người trở lại tp hcm làm việc lần đầu phải có thẻ xanh covid mười chín.
Và xét nghiệm âm tính.
Theo đó, bộ tiêu chí này có 7 tiêu chí thành phần.
Nếu đáp ứng được các yêu cầu của tiêu chí thì sẽ được xếp loại đạt, không thực hiện hoặc thực hiện không đầy đủ.
Sẽ bị xếp loại không đạt.
Cụ thể, đối với người lao động, tiêu chí yêu cầu bộ phận tiếp xúc trực tiếp với người ngoài tổ chức.
Phải có thẻ xanh covid.
Các bộ phận còn lại tối thiểu có thẻ xanh covid, giới hạn phạm vi hoạt động.
Nhân sự trở lại làm việc lần đầu tối thiểu phải có thẻ xanh covid, giới hạn phạm vi hoạt động.
Và có kết quả xét nghiệm SARS-CoV-2 âm tính, xét nghiệm nhanh hoặc RT-PCR theo quy định của ngành y tế.
Tiêu chí 2, về khoảng cách giữa hai người ngồi trong phòng làm việc, phòng họp, phòng khách tối thiểu là 2 m.
Hoặc có bố trí vách ngăn giữa hai chỗ ngồi, nhiệt độ trong phòng không thấp hơn 25 độ C.
Tiêu chí 3, bố trí nhân lực để kiểm tra thân nhiệt, đeo khẩu trang, rửa tay sát khuẩn, khai báo y tế.
Khoảng cách tối thiểu 2 mét làm việc, có kế hoạch, tổ chức giám sát nội bộ về việc phòng chống dịch COVID-19 tại đơn vị.
Tiêu chí 4, văn phòng làm việc từ 100 lao động trở lên phải bố trí phòng y tế và tủ thuốc y tế để chăm sóc và cách ly tạm thời.
Người lao động có dấu hiệu nghi và nhiễm covid mười chín.
Tiêu chí 5, đảm bảo tối thiểu một nhà vệ sinh trên 10 lao động nữ, 15 lao động nam, đồng thời đảm bảo tỷ lệ tối thiểu.
Một bồn rửa tay trên 10 lao động và đảm bảo nguồn nước sạch, xà phòng tại khu vực nhà vệ sinh, thực hiện vệ sinh.
Khử khuẩn tại các khu vực theo quy định của ngành y tế.
Tiêu chí 6, tổ chức tuyên truyền, nhắc nhở người lao động thực hiện các biện pháp phòng chống dịch tại nơi làm việc.
Công khai thông tin liên lạc của cán bộ phụ trách đầu mối về công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Tại đơn vị và của cơ quan y tế địa phương.
Tiêu chí 7, có kế hoạch phương án phòng chống dịch COVID-19 tại đơn vị theo hướng dẫn của ngành y tế.
Trong đó có phương án xử lý khi các đơn vị có ca nghi và nhiễm covid mười chín.
Có kế hoạch tổ chức xét nghiệm, tầm soát SARS-CoV-2 cho nhân viên, người lao động theo hướng dẫn của ngành y tế.
Hiện nay, tp hcm đang thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị 16.
Do đó các cơ sở cấp đổi giấy phép lái xe cũng tạm ngưng hoạt động.
Sở Giao thông Vận tải tp hcm đề nghị các lực lượng chức năng kiểm tra người dân tham gia giao thông.
Có giấy phép lái xe hết thời hạn từ ngày 28 tháng 6 trở đi, tạm thời không xử lý vi phạm hành chính.
Sở Giao thông Vận tải tp hcm cho biết.
Trước diễn biến phức tạp của dịch COVID-19, Sở Giao thông Vận tải đã gửi Công an tp.
Ubnd tp Thủ Đức và các quận, huyện và thanh tra Sở Giao thông Vận tải.
Về việc không xử lý vi phạm hành chính trong lĩnh vực giao thông đường bộ đối với các trường hợp.
Giấy phép lái xe đã hết thời hạn sử dụng trong thời gian thực hiện giãn cách xã hội.
Theo đó, Sở đã ban hành văn bản hướng dẫn thực hiện tiếp nhận và trả kết quả cấp đổi.
Cấp lại giấy phép lái xe trong thời gian giãn cách xã hội kể từ ngày 28 tháng 6.
Cụ thể, tạm ngưng tiếp nhận trực tiếp các thủ tục hành chính về cấp đổi.
Cấp lại giấy phép lái xe từ ngày 28 tháng 6 trên địa bàn thành phố, gồm thủ tục cấp đổi giấy phép lái xe.
Do ngành giao thông vận tải cấp, thủ tục cấp lại giấy phép lái xe chế hạn dưới 3 tháng.
Thủ tục cấp lại giấy phép lái xe trễ hạn trên 3 tháng.
Trên cơ sở đó, thời gian qua, người dân đã chấp hành nghiêm theo hướng dẫn nêu trên.
Tuy nhiên, theo Sở Giao thông Vận tải, trên thực tế hiện nay và qua các kênh thông tin.
Có một số trường hợp, giấy phép lái xe đã hết thời hạn sử dụng hoặc sắp hết thời hạn sử dụng.
Trong thời gian thực hiện giãn cách xã hội nhằm tháo gỡ khó khăn, vướng mắc cho người dân.
Cũng như tạo điều kiện người dân tham gia giao thông trong thời gian thực hiện giãn cách xã hội.
Sở Giao thông Vận tải đề nghị các lực lượng chức năng khi kiểm tra người dân tham gia giao thông.
Có giấy phép lái xe hết thời hạn sử dụng từ ngày 28 tháng 6 năm 2021.
Trở đi, tạm thời không xử lý vi phạm hành chính.
Các bệnh viện tư nhân có trách nhiệm tổ chức khám chữa bệnh và đảm bảo quyền lợi cho người mắc covid mười chín.
Theo đúng quy định, không được thu thêm chi phí điều trị COVID-19 cho người bệnh.
Theo thông tin được chia sẻ từ Trung tâm Báo chí Tp hcm HMC, Sở Y tế thành phố đã có văn bản yêu cầu các bệnh viện tư nhân.
Đang điều trị bệnh nhân covid mười chín không được thu phí với bệnh nhân.
Theo nội dung công văn, đối với bệnh nhân covid mười chín, hiện tại ngân sách nhà nước chi trả chi phí khám chữa bệnh.
Bao gồm tiền khám bệnh, tiền giường.
Dịch vụ kỹ thuật, thuốc, máu, dịch truyền theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Đối với bệnh khác, người có thẻ bảo hiểm y tế được quỹ bảo hiểm y tế thanh toán.
Phần chi phí khám chữa bệnh các bệnh khác trong phạm vi được hưởng và mức hưởng bảo hiểm y tế.
Về phần chi phí đồng chi trả và các chi phí ngoài phạm vi hưởng bảo hiểm y tế nếu có.
Người bệnh phải tự chi trả theo quy định.
Người không có bảo hiểm y tế tự chi trả toàn bộ chi phí khám, điều trị theo mức giá dịch vụ y tế hiện hành.
Đối với nhóm chi phí khác, Sở Y tế tạm thanh toán cho cơ sở y tế tư nhân.
Các chi phí bao gồm cách ly y tế, gồm tiền ăn 80.000 đồng trên một người bệnh một ngày.
Sinh hoạt 40 đồng trên một người bệnh một ngày.
Trường hợp người bệnh điều trị covid mười chín tại cơ sở y tế tư nhân tử vong.
Ngân sách nhà nước chi trả các chi phí mai táng tương tự như các bệnh viện công lập hiện nay.
Tức theo chi phí thực tế phát sinh nhưng không quá 17 triệu đồng trên một ca.
Các chi phí khác theo yêu cầu ngoài phạm vi chi trả của ngân sách.
Tiền phòng, tiền ăn, các dịch vụ tiện ích tăng thêm khác theo yêu cầu của người bệnh.
Được thu theo mức giá thỏa thuận giữa bệnh viện với người bệnh.
Nhưng không được vượt quá mức giá mà bệnh viện đã kê khai với Sở Y tế thành phố.
Đồng thời các bệnh viện tư nhân cũng phải công khai giá dịch vụ khám chữa bệnh.
Thuốc, vật tư y tế, giá của các dịch vụ tiện ích theo yêu cầu.
Thông báo cho người mắc covid mười chín các khoản được ngân sách.
Quỹ bảo hiểm y tế thanh toán và phần chi phí người bệnh phải đóng.
Thứ trưởng Bộ Giao thông Vận tải Lê Anh Tuấn cho biết.
Thủ tướng đã bật đèn xanh như chủ trương của Bộ Y tế và thành phố Hà Nội.
Không đồng ý thì sẽ rất khó mở cửa trở lại sân bay.
Bộ Giao thông Vận tải xây dựng phương án riêng biệt kết nối vận chuyển hành khách.
Đến hoặc đi tại sân bay, ga đường sắt.
Tuy nhiên, khi phản hồi về phương án này, thành phố Hà Nội lại quyết tâm đóng cửa.
Như đổ một gáo nước lạnh vào Bộ Giao thông Vận tải và các hãng hàng không.
Đồng thời, việc thành phố Hà Nội không đồng ý mở cửa sân bay Nội Bài.
Đã dập tắt mọi hy vọng của các hãng hàng không cũng như những hành khách.
Đang có mong muốn nhu cầu đi lại.
Theo văn bản do Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tp Hà Nội Lê Hồng Sơn.
Ký thay Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tp Hà Nội gửi Bộ Giao thông Vận tải nhận định.
Hiện nay tình hình dịch bệnh tại các tỉnh thành phố phía Nam.
Và một số địa phương khác vẫn còn những diễn biến phức tạp.
Dịch bệnh xâm nhập từ các tỉnh thành phố khác vào Hà Nội vẫn còn rất cao.
Để đảm bảo mục tiêu ưu tiên hàng đầu là đảm bảo sức khỏe cho nhân dân.
và giữ vững an toàn tuyệt đối cho thủ đô.
Ubnd tp Hà Nội đề nghị Bộ Giao thông Vận tải xem xét.
Chỉ đạo Cục Hàng không Việt Nam dừng các chuyến bay thương mại nội địa.
Đến sân bay quốc tế Nội Bài.
Chỉ đạo Cục Đường sắt Việt Nam dừng vận tải hành khách bằng đường sắt đến Hà Nội.
Ngay sau khi được dỡ phong tỏa tại ngõ 328, 330 Nguyễn Trãi.
Phường Thanh Xuân Trung, quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội.
Hơn 1.200 người dân tại ổ dịch này bắt đầu được trở về nhà.
Sau khi hoàn thành cách ly theo quy định.
Bắt đầu từ sáng ngày 29 tháng 9.
Lực lượng chức năng quận Thanh Xuân tiến hành đưa người dân.
Thuộc khu vực phong tỏa tại ổ dịch phường Thanh Xuân Trung về nhà.
Sau khi hoàn thành cách ly 21 ngày theo quy định tại trường đại học FPT.
Học viện Quốc phòng An ninh, Đại học Quốc gia Hà Nội.
Hàng nghìn người với đồ đạc lỉnh kỉnh được trở về nhà mình.
Sau khoảng thời gian dài cách ly.
Tại đây, quận Thanh Xuân bố trí sẵn lực lượng y tế.
Và lực lượng công an hướng dẫn người dân làm thủ tục xác nhận trước khi về nhà.
Do số lượng người dân về nhà rất lớn.
Nên cơ quan chức năng đã chia thành nhiều nhóm để việc quản lý dễ dàng hơn.
Ông Đỗ Văn Khải, Chánh văn phòng Ủy ban Nhân dân quận Thanh Xuân cho biết.
Trước khi đón người dân về nơi ở, quận Thanh Xuân đã xây dựng phương án cụ thể.
Phân công các lực lượng tổ chức đón người dân tại khu cách ly tập trung.
Ngoài ra, quận Thanh Xuân cũng bố trí các chốt tự quản ở các đầu ngõ.
Hạn chế người dân ra ngoài để tiếp tục phòng chống dịch.
Phía bên trong ngõ sẽ có lực lượng tuyên truyền, nhắc nhở người dân hạn chế giao lưu tiếp xúc.
Về nhu yếu phẩm, cơ quan chức năng cũng sẽ bố trí lực lượng hỗ trợ vận chuyển giúp người dân.
Được biết, những người dân hoàn thành cách ly từ ngày 23 tháng 9 đã về nhà từ sáng sớm nay.
Có khoảng hơn 600 người ở Đại học FPT và hơn 200 người cách ly ở Học viện Quốc phòng An ninh.
Sẽ hoàn thành cách ly và trở về nhà trong ngày hôm nay.
Trước đó, hai.
Ngõ vùng đỏ này ghi nhận gần 600 ca nhiễm covid mười chín.
Được quận Thanh Xuân phong tỏa từ ngày 23 tháng 8 đến giờ ngày 29 tháng 9.
Đồng thời đã tổ chức di rời gần 1.200 người dân đến hai khu cách ly tập trung tại huyện Thạch Thất.
Các nhà nghiên cứu cho biết hệ vi sinh vật trong mũi và cổ họng có thể chứa các dấu hiệu sinh học.
Để đánh giá mức độ bệnh của một người bị nhiễm SARS-CoV-2 và để phát triển các chiến lược điều trị mới.
Tiến sĩ Sadanan Fuzelo.
Nhà nghiên cứu lão khoa tại Đại học Y khoa Georgia, Mỹ cho biết.
Hệ vi sinh vật mũi họng này thường được coi là lớp bảo vệ tuyến đầu chống lại virus.
Vi khuẩn và các mầm bệnh khác xâm nhập vào các con đường tự nhiên này.
Các mô hình khác biệt xuất hiện khi các nhà nghiên cứu kiểm tra hệ vi sinh vật của 27 người.
Từ 49 đến 78 tuổi âm tính với SARS-CoV-2, 30 người dương tính nhưng không có triệu chứng.
Và 27 người dương tính có các triệu chứng vừa phải không cần nhập viện.
Đồng tác giả nghiên cứu Fuzaler cho biết.
Những thay đổi đáng kể nhất là ở những người có triệu chứng.
Bao gồm khoảng một nửa số bệnh nhân không có đủ lượng vi sinh vật để lập trình tự.
Tác giả Cohen lưu ý rằng phần lớn những người dương tính không có triệu chứng.
Vẫn có đủ hệ vi sinh vật. Những người từ 65 tuổi trở lên hoặc những người có các bệnh nền.
Như tăng huyết áp và tiểu đường, được coi là có nhiều nguy cơ nhập viện và tử vong do nhiễm COVID-19.
Vì vậy, các nhà nghiên cứu quyết định xem xét hệ vi sinh vật ở hệ hô hấp trên.
Được gọi là vòm họng của những người lớn tuổi.
Những phát hiện mới của các nhà nghiên cứu này chỉ ra rằng.
Hệ vi sinh vật bị thay đổi ở những bệnh nhân có triệu chứng đã ảnh hưởng đến phản ứng miễn dịch của họ với virus.
Hệ vi sinh vật của cả hai nhóm nhiễm covid mười chín có triệu chứng và không có triệu chứng.
Đều có hàm lượng vi khuẩn cao như vi khuẩn lam, còn được gọi là tảo xanh lam.
Có vai trò điều hòa phản ứng miễn dịch.
Những vi khuẩn này thường xâm nhập vào cơ thể qua các bề mặt niêm mạc như ở mũi.
Và được biết là có thể gây viêm phổi và tổn thương gan.
Những người có triệu chứng có lượng vi khuẩn này nhiều gấp đôi so với những người không có triệu chứng.
Sau khi Phi Nhung qua đời, tỷ phú Hoàng Kiều đã thông báo sẽ nhận nuôi 23 người con của cố nghệ sĩ.
Và nuôi nấng những đứa trẻ này thành người.
Hoàng Kiều cho biết ông nhận nuôi con của Phi Nhung vì bản thân cũng từng là trẻ mồ côi từ khi còn nhỏ.
Trên Facebook cá nhân, tỷ phú Hoàng Kiều viết, Phi Nhung đã ra đi, để lại hai ba con nuôi mồ côi.
Hoàng Kiều sẽ đứng ra giúp đỡ, tiếp tục nuôi nấng cho các em thành người.
Hành động đẹp của nam tỷ phú mau chóng nhận được nhiều lời khen ngợi từ khán giả.
Cho đến sáng ngày 29 tháng 9, Hoàng Kiều tiếp tục phát sóng livestream nhằm bộc bạch về lý do nhận con nuôi.
Và hứa sẽ đảm bảo an toàn cho các bé.
Trên trang cá nhân, ông nói, tôi thề sẽ bảo đảm cho những đứa con của Phi Nhung không đứa nào bị nhiễm Covid-19 hết.
Đó là lời thề của tôi.
Ngoài ra, tỷ phú Hoàng Kiều cho biết, ông quyết định nhận những đứa trẻ của Phi Nhung bởi quá khứ đau buồn của mình.
Theo đó, ông là người mồ côi từ lúc 3 tuổi.
Chính vì thế, hơn ai hết, Hoàng Kiều thấu hiểu được sự thiếu thốn tình cảm từ cha mẹ khi còn quá nhỏ.
Đến hiện tại, ông vẫn chưa chính thức liên lạc với gia đình, nhưng rất mong muốn phía Phi Nhung sẽ chấp nhận đề nghị trên.
Nếu được, ông hứa sẽ đưa con cái qua Mỹ và mong muốn các bé sớm trở thành doanh nhân, tỷ phú.
Về phần nuôi nấng con của Phi Nhung ăn học thành người, Hoàng Kiều cho biết, hai ba người thôi, chẳng có là bao.
Như tôi đã nói, ông nội tôi có 3 người vợ, 24 người con.
Bây giờ tôi là trội hơn ông nội chút nữa.
Con hơn cha là nhà có phúc, chúng tôi có 30 người con.
Trong 30 người con đó, chúng tôi sẽ tạo điều kiện cho các con.
Tôi đã đi qua các giai đoạn đó rồi, tôi cũng mồ côi, nhưng tôi đã phấn đấu nên người, phấn đấu làm việc rất hăng say.
Trong số 30 người con đó, đừng nói 7 người con đã thành tài của tôi, thì còn 2-3 người nữa cũng chẳng sao.
Tôi nuôi thì đương nhiên tôi sẽ nhận con, tôi sẽ tìm cách sao để được gần gũi chúng nó chứ, được gần gũi các em chứ.
Thưa quý vị, những thông tin mới nhất liên quan đến dịch bệnh COVID-19 sẽ được báo Sức khỏe và Đời sống liên tục cập nhật.
Và quý vị hãy nhớ rằng trong hoàn cảnh này, cập nhật liên tục thông tin, lắng nghe cảnh báo từ Bộ Y tế và cơ quan chức năng để bảo vệ chính bạn và cộng đồng.
Còn bây giờ, xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.